Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 thêm 2 tuần, bắt đầu từ 0 giờ ngày 2 tháng 8.
Do đó các lực lượng tuần tra kiểm soát hỗn hợp sẽ tiếp tục duy trì cả ngày và đêm.
Sau đây là ghi nhận một đêm tuần tra của tổ công tác 363 công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với ban chỉ huy quân sự quận kiểm soát xử lý người dân ra đường sau mười 8 giờ.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh và an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào mỗi tối sau 18 giờ, lực lượng 363 công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm cảnh sát giao thông trực tự, các đội nghiệp vụ của công an quận và ban chỉ huy quân sự quận.
Cùng phối hợp tuần tra kiểm soát nhiều tuyến đường chính địa bàn quận 1.
Trong suốt thời gian thành phố Hồ Chí Minh giãn cách xã hội, tổ tuần tra 363 đã linh động xử lý các trường hợp.
Để đảm bảo phòng chống dịch và thực hiện đúng chức năng nhiệm vụ của tổ công tác 363.
Trước cái chỉ thị 16 thì các tổ 363 đi tuần tra phòng chống tội phạm.
Từng theo từng khung giờ mà qua đánh giá của các đội nghiệp vụ là đối tượng nó hoạt động.
Tăng cường cái việc mà yêu cầu hạn chế người dân không ra đường để nhằm đảm bảo cái việc.
Mà theo yêu cầu là phòng chống dịch, đẩy lùi dịch bệnh thì đây là một nhiệm vụ mà lực lượng.
Cảnh sát giao thông phối hợp dùng các lực lượng khác như là công an phường, các đội nghiệp vụ.
Cũng như là quân sự quyết tâm tuần tra đảm bảo người dân không ra đường, rồi đảm bảo về tình hình.
An ninh trật tự cũng như trật tự an toàn giao thông.
Quá trình kiểm soát trên các tuyến đường, chúng tôi đã ghi nhận có rất ít.
Người tham gia giao thông. Tuy nhiên, song song với việc xử lý vi phạm chỉ thị 16.
Thì tổ công tác 363 công an quận 1 cũng tập trung nắm địa bàn đảm bảo an ninh trực tự.
Bởi không loại trừ các loại tội phạm vẫn hoạt động trong thời gian này.
Hiện tại thì đối với cái tình hình giãn cách xã hội như hiện nay thì người dân không ra đường nhiều.
Cái tội phạm cướp giật tài sản sẽ giảm xuống.
Kéo theo đó là cái tội phạm mà trộm cắp tài sản thì nó sẽ gia tăng.
Người dân mình ở nhà.
Mà không đề cao cảnh giác thì tội phạm nó sẽ đột nhập vào đó là nó sẽ trộm cắp cái tài sản ở phía trong.
Có thể nói lực lượng công an cơ sở, cảnh sát khu vực đóng vai trò quan trọng trong công tác truy vết.
Ngăn chặn, khống chế dập dịch.
Trong đó có tổ công tác 363 giữ vai trò quan trọng trong tấn công trấn áp tội phạm.
Những trường hợp vi phạm, tổ công tác sẽ nghiêm khắc xử lý và linh động trong mọi tình huống.
Để tạo sự hài hòa giữa sự nghiêm minh và tính nhân văn, tạo niềm tin cho người dân tp hcm.